Thời gian gần đây, nhiều người tham gia giao thông qua những đoạn đường Cầu Giấy, Minh Khai, Hồ Tùng Mậu đều không khỏi sợ hãi trước việc những hàng rào chắn bằng tôn của dự án đường sắt đô thị trên cao Hà Nội bị bật ra.
Điều này dẫn đến nguy cơ có thể xảy ra nhiều vụ tai nạn, đe dọa đến tính mạng của người tham gia giao thông.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những chiếc hàng rào chắn bằng tôn đã quá cũ, không được trùng tu sửa chữa, dẫn đến có nhiều đoạn bị bật tung và chia những cạnh sắc nhọn ra ngoài mặt đường.
Đây có thể được ví như những chiếc bẫy tử thần đối với người tham gia giao thông, đặc biệt là đối với người đi xe đạp, xe máy.
Bởi lẽ chỉ va chạm nhẹ vào những miếng tôn chìa ra này cũng đủ để gây ra những hậu quả vô cùng nghiêm trọng.

Phần lớn những người tham gia giao thông di chuyển qua những hạng mục của dự án đường sắt đô thị trên cao đang được thi công đều rất cảnh giác.
Thế nhưng trước những chiếc bẫy bằng tôn sắc nhọn như vậy, tai nạn vẫn có thể ập đến bất cứ lúc nào.
Thì không có tai nạn nặng đâu, nhưng mà cái kiểu như là rách quần áo rồi sứt chân sứt tay là có rồi.
Rất nhiều rồi, dọc đường từ đây lên trên Nhổn là rất nhiều vụ tai nạn rồi.
Tức là có khi là tránh nhau khi là va chạm vào trong xe, trong đường tôn rồi ngã ra ngã vào rất nhiều.
Mình nghĩ là tấm bê tông này để ra thì rất là nguy hiểm cho mọi người.
Vì thế là các cơ quan thì nên có biện pháp để giải quyết những cái tấm bê tông đấy.
Những người tham gia giao thông đi qua những đoạn đường này.
Cần phải hết sức đề cao cảnh giác trước những miếng tôn chìa ra như vậy.
Đồng thời, về phía những nhà đầu tư của công trình cũng cần phải trùng tu.
Sửa chữa lại những đoạn rào tôn bị hỏng để không xảy ra những tai nạn đáng tiếc.